Trường Đại học Y khoa Vinh sẵn sàng tham gia công tác phòng chống dịch khi có yêu cầu, đồng thời thiết lập hệ thống các tổ lấy mẫu từ tuyến tỉnh cho đến tuyến xã, trên 2.500 cán bộ y tế, đủ khả năng lấy hơn 200.000 mẫu trên một ngày.
Hiện Nghệ An ghi nhận 26 trường hợp mắc COVID-19.
Toàn tỉnh đã thiết lập hệ thống tiếp nhận, điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tại 5 cơ sở tuyến tỉnh và 19 cơ sở tuyến huyện với 350 giường bệnh.
Đồng thời gấp rút triển khai, sửa chữa, bổ sung các hạng mục cần thiết.
Để bệnh viện dã chiến số 1 tại Trung tâm Y tế huyện Hưng Nguyên.
Với quy mô 100 giường bệnh sẵn sàng phục vụ điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Để phòng chống dịch COVID-19.
Không chỉ cần đến những liều vaccine miễn dịch mà chúng ta còn cần đến những thông tin chính xác.
Kịp thời và hữu ích để mỗi người dân nâng cao hiểu biết và tự phòng tránh.
Những phóng viên, nhà báo vào vùng tâm dịch cùng lực lượng tuyến đầu xông pha.
Ở những điểm nóng, trong các bệnh viện, các khu cách ly, ở vùng biên giới.
Để có những thông tin, hình ảnh chân thực, sống động để truyền tải tới bạn đọc.
Là những người xứng đáng được vinh danh.
Nhân kỷ niệm 96 năm ngày Cách mạng báo chí Việt Nam.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã gửi tới toàn thể các cơ quan báo chí.
Đội ngũ người làm báo trên cả nước lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Đồng thời, cảm ơn các cơ quan báo chí đã đồng hành cùng Bộ Y tế.
Trong công tác chỉ đạo, điều hành, định hướng, góp phần giúp dư luận.
Thấu hiểu và tạo được sự đồng thuận của cả xã hội đối với ngành y tế.
Bộ trưởng bày tỏ, cá nhân tôi xin gửi tới các nhà báo lời tri ân sâu sắc.
Vì những nỗ lực, đóng góp, đồng hành cùng Bộ Y tế trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt trong cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19.
Nhiều nhà báo đã dấn thân, sẵn sàng xung phong tác nghiệp tại tâm dịch.
Kịp thời có mặt tại các điểm nóng, phản ánh toàn diện những nỗ lực của Đảng.
Chính phủ và toàn xã hội nhằm chiến thắng dịch bệnh.
Hoàn thành sứ mệnh cao cả của người làm báo.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long quyết định khen thưởng cho các nhà báo.
Đã có thành tích xuất sắc trong công tác thông tin về phòng chống dịch COVID-19.
Nhân kỷ niệm 96 năm ngày Cách mạng báo chí Việt Nam.
Hơn một năm.
Với 4 lần bùng phát dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Là cả 4 lần phóng viên hai tờ báo thuộc Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe Đời sống, báo Gia đình và Xã hội.
Đã dấn thân vào vùng tâm dịch để phản ánh chân thực.
Sinh động về cuộc chiến chống dịch cũng như tâm tư, nguyện vọng của người dân.
Đó là những đêm không ngủ, những ngày quên bữa.
Trong cuộc chiến khắc nghiệt này, chỉ có những ai dấn thân vào cuộc mới thấu hiểu.
Bởi với tất cả những phóng viên hiện trường.
Đằng sau những bản tin, bài viết thời sự là những khoảnh khắc.
Đến nghẹn lòng.
Đến bây giờ, cô gái bé nhỏ của vòng đời sống xã hội.
Chắc hẳn vẫn chưa thể quên được cảm xúc về những ngày âm u ở viện nhiệt đới.
Đó là màu của ký ức theo cả nghĩa đen và nghĩa bóng.
Trời tháng 2, mưa thâm, gió bắc.
Đồng nghiệp Bảo Loan cùng phóng viên Điểm Nóng Lê Bảo.
Đã cùng nhau ghi nhận, truyền tải những dòng tin tức nóng bỏng nhất.
Từ tâm dịch Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ.
Sợ ai. Cho đến bây giờ, khoảnh khắc mà tôi nhớ nhất.
Khi mà bước chân vào tâm dịch, khi mà bước chân đến sảnh.
khi mà bước chân đến sảnh khoa cấp cứu của bệnh viện bệnh viện việt nhật đời trung ương
Thì chính là những cái âm thanh của tiếng máy thở.
Những cái âm thanh mà tít tít tít rất là ám ảnh.
Cho đến bây giờ khi mà nghĩ lại đến những cái khoảng thời gian.
Mà đi vào trong tâm dịch thì âm thanh của tiếng máy thở đó vẫn chưa hết ám ảnh tôi.
Cùng với đó là những cái ánh mắt lo lắng của bệnh nhân.
Của người nhà bệnh nhân.
và cái sự hấp tức và gấp gáp vội vã của các anh chị y bác sĩ

Ảnh tôi ghi lại tại khoa cấp cứu đó, tôi đã thể hiện bằng những cái tác phẩm của mình, tác phẩm hình, tác phẩm ảnh và cả những bài viết.
Phóng viên Cao Tuân đã cắm chốt ở Dương Lôi.
Với những câu chuyện đậm hơi thở cuộc sống.
San sẻ nỗi lo của vạn dân làng quê lần đầu chống dịch.
Nếu đồng nghiệp Minh Thùy và Lê Bảo.
Được coi là cặp đôi diệt Covid-19.
Khi có sự tác nghiệp, ăn ý tại tâm dịch Đà Nẵng.
Bởi vì lúc đấy vợ đang mang bầu tháng thứ ba.
Nên là bản thân rất là lo lắng.
Sau đấy thì tôi xuống trường mầm non của con gái.
Đang theo học để chào tạm biệt.
Tuy nhiên là đầu tiên con gái nói là.
Bố đi đâu đấy, sao bố tự nhiên lại xuống chơi với con?
Sau khi ôm con gái, ôm hôn con gái.
Thì chúng tôi tạm biệt nhau.
Tuy nhiên là lúc đấy con gái ôm cô gái.
Ôm cô giáo òa khóc.
Và tôi quay đi thì lúc đấy.
Thực sự là cảm xúc của tôi là rất là khó tả.
Rất nhiều lần tôi gọi điện qua Facebook, qua FaceTime.
Tuy nhiên là những lần đầu con gái đều rất là vui vẻ nói chuyện.
Và ngày nào cũng hỏi, à lần nào cũng hỏi là bao giờ bố về.
Tuy nhiên là bố hứa nhiều lần con vẫn không thấy bố về.
Thế nên là những lần sau con dỗi và không nói chuyện với bố nữa.
Bốn phóng viên đột xuất của báo Gia đình Xã hội.
Gồm Đức Tùy, Kim Dung, Trung Sơn và Huy Hoàng.
Lại có một mùa Tết đặc biệt tại tâm dịch Hải Dương.
Là đội trực chiến xuyên Tết tại tâm dịch.
Những phóng viên của báo Gia đình Xã hội đã gác lại niềm riêng.
Để đồng hành cùng các cán bộ, nhân viên y tế.
Đến những điểm nóng nhất ở tâm dịch.
Cùng với đồng nghiệp Đức Tùy, thường trú của báo tại Hải Dương.
Những đồng nghiệp trẻ của báo đã góp phần đưa những thông tin.
Nóng bỏng nhất về tòa soạn trong những tác nghiệp khẩn trương và hiệu quả.
Sau những giọt mồ hôi trong tấm áo bảo hộ bỏng rát.
Cho nỗi nhớ vợ con, người thân, gia đình.
Khoảnh khắc đón giao thừa trong khu cách ly là những chất liệu nóng bỏng.
mà bất kể một nhà báo chân chính nào cũng mong muốn có.
Đó có thể là câu chuyện về những cặp vợ chồng làm ngành y.
Với khoảnh khắc nhìn vội nhau qua vách ngăn phòng dịch.
Là giây phút hạnh phúc vỡ òa của những ca đỡ đẻ ngoạn mục trong khu cách ly.
Là phút chào nhau rưng rưng qua màn hình điện thoại.
Của những người thân từ lan can bệnh viện.
Sau những vất vả, khắc khoải là những phút nghĩ về nghề.
Vất vả và vinh quang. Ờ.
Có lẽ đến bây giờ thì những cái khoảnh khắc mà chống dịch ở Hải Dương.
Có lẽ đã trở thành một cái phần mà đặc biệt trong cái ký ức trong cuộc đời của cá nhân tôi.
Chúng tôi đã có những cái ngày ở tâm dịch thực sự đặc biệt.
Và tôi nghĩ rằng là nếu bất kể một cái nhà báo chân chính nào.
Bất kể một cái người làm báo chân chính nào.
Thì đều khát khao có những cái khoảnh khắc như vậy.
Chúng tôi đã có những đêm không ngủ, những ngày nhịn ăn.
Nhưng tất cả đều lùi lại phía sau.
Với những cái nhân vật, những cái chất điệu vô cùng sống động.
Bởi đâu đâu xung quanh chúng tôi cũng là như vậy.
Từ những cái người từ các cái y bác sĩ thậm chí là phải đeo khăn tang ở trong lòng.
Để mà điều trị cho các bệnh nhân covid 19.
Cho đến những anh công an, những chú bộ đội và thậm chí là những cái chiến binh nhí.
Chỉ 3 tuổi thôi, 5 tuổi thôi mà lần đầu phải xa gia đình để đến các cái điểm cách ly.
Xung quanh chúng tôi luôn luôn là những chất liệu nóng rẫy, cái hơi thở của sự sống.
Và tôi và đồng nghiệp Đức Tùy cũng như là những cái đồng nghiệp của báo Gia đình và Xã hội.
Thì đã có những cái ngày mà có thể nói là rất là sôi nổi, rất là đẹp ở tâm dịch Hải Dương.
Chúng tôi đã đón giao thừa ở ngay trong cái khu mà điều trị cho bệnh nhân Covid 19.
Tại trung tâm thành phố Chí Linh của Hải Dương.
Rồi thì ở bệnh viện của Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Đi vào tâm dịch, là phóng viên chiến trường đã không còn là sự xa lạ.
mà là một thói quen với phóng viên báo Gia đình Xã hội.
Đợt dịch thứ tư, báo Covid-19 ở Bắc Giang gọi tên Xuân Thắng, Ngọc Mai, Đức Duy.
Cao Tuân nắm điểm chốt ở Bắc Ninh, hàng trăm bài viết, hàng nghìn dòng tin về những diễn biến dịch chưa bao giờ đứt mạch.
Đồng hành cùng chúng tôi trong suốt 4 đợt chống dịch còn có sự tham gia của những nhà báo nhiệt huyết.
Từ báo Sức khỏe đời sống như Anh Văn, Anh Tuấn, Thái Bình.
Với những bài viết từ các điểm nóng nhất xuyên suốt 4 đợt dịch.
Chưa bao giờ những nhà báo, phóng viên của báo Gia đình Xã hội, báo Sức khỏe Đời sống.
lại thể hiện rõ vai trò của mình trên mặt trận chống dịch đến vậy.
Gác lại những nỗi niềm, khó khăn, lo toan, chúng tôi đều hiểu sứ mệnh chung của nghề.
Để từng trang của cuộc sống được khắc ghi, để niềm tin vào màu áo blue trắng mãi tỏa sáng.
Gác lại những cái nỗi nhớ gia đình, những cái nỗi niềm riêng, thì tựu chung lại chúng tôi có được những cái ngày mà rất là đẹp đẽ, chúng tôi gọi đó là những cái ngày xanh.
Tại sao lại như vậy?
Tại vì chúng tôi cống hiến bằng tất cả những cái nhiệt huyết.
Bằng cái sự trong sáng, đam mê với nghề nghiệp của mình.
Và cái khoảnh khắc mà hạnh phúc nhất của chúng tôi.
Đó có lẽ là mỗi khi mà những cái dòng tin tức đã được tỏa đi.
Có những cái câu chuyện, những cái nhân vật mà chỉ sau khi mà chúng tôi dùng cái ngòi bút lan tỏa lên ở trên các cái kênh thông tin.
Thì các cái báo lớn, các cái trung tâm thông tấn đã dẫn lại và tạo ra những cái hiệu ứng xã hội.
Và tôi nghĩ rằng là đó là cái giá trị lớn nhất.
Chúng tôi đã được phụng sự những y bác sĩ ở tuyến đầu.
Đã được phụng sự những cái người mà tôi nghĩ rằng là xứng đáng trong một cái cuộc chiến mà chưa có tiền lệ.
Thông tin nói trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình cũng như người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.
Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.